Tại Đồng Nai, nơi được xem là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Hiện nay giá thịt lợn cũng đang ở mức cao và có xu hướng tăng lên.
Điều này có ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân, đặc biệt là trong thời điểm phòng chống dịch bệnh.
Tại một số chợ truyền thống trên địa bàn, giá thịt lợn tiếp tục tăng 10.000 đồng so với thời điểm giữa tháng.
Theo một số tiểu thương, nguyên nhân giá thịt tăng mạnh là do giá lợn hơi hiện đã ở mức 90.000 đồng một kg.
Việc giá lợn tiếp tục tăng trong thời điểm dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, khiến người dân càng thêm chật vật.
Toàn tỉnh Đồng Nai có tổng đàn lợn khoảng 2 triệu con, chủ yếu tập trung trong các trang trại chăn nuôi.
Sau dịch tả lợn châu Phi, số lượng lợn buộc phải tiêu hủy lên đến hàng trăm nghìn con.
Khiến tổng đàn lợn giảm.
Sâu. Trước tình trạng này, chính quyền các địa phương tiếp tục khuyến khích các trang trại, cơ sở chăn nuôi đủ điều kiện vệ sinh tái đàn trở lại để bảo đảm nguồn cung cấp ra thị trường. Việc với các cái cơ sở chăn nuôi cũng như các cái trại mà đủ điều kiện an toàn sinh học để khuyến khích và bằng các cái cơ chế chính sách hỗ trợ và khuyến khích họ phát triển đàn heo, đồng thời cũng chăn nuôi thay thế các cái loại gia súc gia cầm khác cung cấp trong cái thị trường nó phong phú và bù đắp qua lại lẫn nhau để đảm bảo cái giá.
Thịt heo bình ổn được cho cái nhu cầu tiêu dùng của nhân dân trên địa bàn. Theo đại diện một số doanh nghiệp kinh doanh thịt lợn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Để giảm được giá lợn bán lẻ hiện nay thì nguồn cung lợn phải được bảo đảm ổn định và có phương án bình ổn giá từ các doanh nghiệp lớn.
Ngoài ra, cơ quan quản lý nhà nước cần có các chính sách bình ổn để kiểm soát giá cả tốt hơn.
Giúp người tiêu dùng giảm bớt khó khăn, nhất là trong giai đoạn dịch bệnh.